Sau hơn 9 năm thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Bộ mặt nông thôn huyện miền núi Tân Uyên, tỉnh Lai Châu đã có nhiều khởi sắc.
Góp phần cải thiện đời sống vật chất, tinh thần cho người dân trên địa bàn.
Tân Uyên đang trên đường về đích trong mục tiêu trở thành huyện nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Lai Châu.
Bắt tay xây dựng nông thôn mới từ năm 2011, đến nay huyện Tân Uyên đã hình thành các mô hình phát triển sản xuất nông nghiệp.
Theo hướng áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật và có sự liên kết trong sản xuất, chế biến và tiêu thụ sản phẩm.
Từ đó góp phần tăng năng suất, sản lượng và giá trị các sản phẩm, giúp nhiều hộ dân thoát nghèo và vươn lên làm giàu.
Đến nay thu nhập bình quân đầu người đã vượt trên 32 triệu đồng một người một năm.
Những gia đình họ làm chè là người ta cũng vất vả mà người ta cũng bận bịu nên không làm kịp.
Thì coi như thế là trưởng bản này, bí thư này, rồi thì mặt trận là tổ chức là đi gọi là.
Hô hoán tất cả rồi thì chỉ cần lên loa một hồi loa thôi, thế là hôm sau là họ sẽ tập trung đi hết.
Nhờ đến kỹ thuật của các cán bộ ở đấy thì gia đình tôi là hiện tại là đã thu nhập được mỗi một năm là cũng được gần 300 triệu.
Mong nhà nước hỗ trợ xong lại để bao tiêu sản phẩm cho chúng tôi.
Để hoàn thành mục tiêu trong những tháng cuối năm 2020, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu quyết liệt chỉ đạo các đơn vị địa phương.
Tiếp tục hoàn thiện các tiêu chí còn lại, duy trì và nâng cao chất lượng các tiêu chí đối với xã đạt chuẩn.
Tân Uyên chú trọng phát triển sản xuất theo chuỗi liên kết gắn với chế biến và tiêu thụ sản phẩm.
Đặc biệt duy trì diện tích vùng chè, quế, mắc ca và mở rộng diện tích nuôi cá lồng vùng lòng hồ thủy điện.
Nhằm xây dựng vùng sản xuất nông nghiệp hàng hóa, nâng cao giá trị thu nhập cho người dân.
Huyện đang cùng với xã thực hiện nhiều chương trình dự án.
Đối với cái tiêu chí huyện nông thôn mới thì báo cáo đồng chí là hiện nay là chúng tôi đã đạt 5 trên 9 tiêu chí.
Và theo những cái đánh giá của ban chỉ đạo thì chúng tôi cũng xác định cuối năm nay thì tất cả 4 cái tiêu chí này sẽ đạt.
Cùng với đó, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu tiếp tục đẩy mạnh thực hiện phong trào toàn dân đoàn kết xây.
Đời sống văn hóa gắn với xây dựng nông thôn mới, tập trung đào tạo nghề cho lao động nông thôn.
Tạo việc làm thu nhập ổn định cho người lao động, nhất là lao động thuộc các đối tượng nghèo.